Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, triều cường tại các tỉnh miền Tây và thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể đạt đỉnh mức lịch sử 1,68 m, kết hợp mưa lớn, nguy cơ gây ngập úng nhiều vùng và ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, từ ngày 31 tháng 10, đỉnh triều trạm Phú An bắt đầu vượt mức báo động 2.
Đạt 1,42 m lúc khoảng 2 giờ sáng, sau đó tăng dần lên trong các ngày tiếp theo.
Và có thể chạm mức lịch sử 1,68 m trong ngày mùng 6 hoặc mùng 7 tháng 11.
Các trạm chính hạ lưu sông Cửu Long cũng lên mức báo động 3 và trên báo động 3.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp.
Vùng ven sông, vùng ngoài đê bao ở các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Long An và triều cường gây ngập lụt sâu.
Ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ, Vĩnh Long.
Người dân cần có những chuẩn bị cần thiết để hạn chế thấp nhất ảnh hưởng đến công việc và sinh hoạt.